Chiều ngày 8 tháng 7, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp xã giao.
Ngoại trưởng Hoa Kỳ Mike Pompeo đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Ngoại trưởng Michael Pompeo hoan nghênh những kết quả hợp tác đa dạng và hiệu quả đang phát triển tốt đẹp.
Trên các lĩnh vực giữa hai nước, khẳng định Hoa Kỳ coi trọng và mong muốn tăng cường hơn nữa.
Quan hệ hợp tác toàn diện với Việt Nam, khẳng định Hoa Kỳ sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam.
Khắc phục hậu quả chiến tranh, ủng hộ vai trò trung tâm của ASEAN tại khu vực Ấn Độ Thái Bình Dương.
Ủng hộ tự do hàng hải và giải quyết hòa bình các tranh chấp và bất đồng trên Biển Đông.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tin tưởng rằng chuyến thăm sẽ góp phần tích cực thúc đẩy.
Việc triển khai các thỏa thuận cấp cao giữa hai nước, đề nghị hai bên tiếp tục tăng cường.
Trao đổi đoàn các cấp, đẩy mạnh và nâng cao hiệu quả hợp tác trên các lĩnh vực.
Tăng cường hợp tác khắc phục hậu quả chiến tranh.
Tổng Bí thư khẳng định chủ trương nhất quán của Đảng và Nhà nước Việt Nam coi trọng quan hệ với Hoa Kỳ.
Tin tưởng rằng quan hệ hợp tác đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ sẽ tiếp tục phát triển ngày càng tốt đẹp.
Trong thời gian tới vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định và phát triển trong khu vực và thế giới.